Một đối tượng bịt mặt đeo ba lô vào ngân hàng Vietinbank trên phố Lạch Tray, quận Ngô Quyền của thành phố Hải Phòng.
Rồi rút vật giống súng hoa cải đe dọa bảo vệ nhân viên hòng cướp tiền.
Công an thành phố Hải Phòng đang truy bắt đối tượng này.
Theo camera giám sát ghi lại vào lúc 15 h 08 phút ngày 11 tháng 5, đối tượng nam giới cao khoảng 1m7.
Mặc áo chống nắng tối màu và văn phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh trên phố Lạch Tray.
Đối tượng bất ngờ rút vật giống súng loại súng hoa cải, uy hiếp bảo vệ nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Vài phút sau, đối tượng rời đi vào ngõ gần đó và được một nam thanh niên khác đón bằng xe máy.
Sau khi nắm bắt thông tin, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã huy động tổ công tác phối hợp.
Cùng công an quận Lê Trân và quận Ngô Quyền tới hiện trường điều tra, truy bắt đối tượng.
Số tiền liên quan vụ cướp đang được cơ quan công an phối hợp với ngân hàng làm rõ.
Với thủ đoạn đến các tiệm.
Vàng vắng người giả làm người mua hàng, giật vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Nguyễn Khắc Huy sinh năm 1980, trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị công an thành phố Thủ Đức bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, Công an tp Thủ Đức nhận được đơn trình báo của chủ tiệm vàng Kim Vinh.
Địa chỉ khu phố 3, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức về việc có đối tượng giả làm người mua vàng.
Sau đó thừa lúc nhân viên sơ hở đã giật hai sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 200 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Quá trình truy xét, ngày mười tháng 5, công an tp Thủ Đức đã mời đối tượng Nguyễn Khắc Huy về làm việc.
Tại đây, Huy khai nhận hành vi cướp tiệm vàng Kim Vinh và thêm hai vụ khác với thủ đoạn tương tự.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với số tiền giao dịch trên 6.600 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện đối tượng Lê Đức Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, móc nối với nhóm đối tượng ở thành phố Hà Nội.
Do Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1978, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Để tổ chức đường dây đánh bạc liên tỉnh với quy mô đặc biệt lớn.
Tổng số tiền các con bạc giao dịch qua lại trong các tài khoản cá độ khoảng trên 6.600 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam với Nguyễn Thanh Tùng về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Đức Linh cùng 9 đồng phạm khác trong đường dây về tội đánh bạc.
Sau khi sát hại con riêng của vợ hờ mới hơn 6 tháng tuổi, Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1900.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc đã đem trôn giấu xác nhằm phi tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hồng tù chung thân về tội giết người.
Và 1 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, khoảng giữa tháng 10 năm 2021, Hồng chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Cùng hai con riêng của Mỹ.
Trong thời gian chung sống, Hồng thường xuyên hành hạ cháu bé 6 tháng tuổi.
Tối ngày 2 tháng 11 năm 2021, Hồng cùng bạn sử dụng ma túy tại nhà.
Bực tức do thấy cháu bé khóc, Hồng cầm bình đựng nước đổ nước vào miệng và làm bé ngạt.
Khi Mỹ về thấy con không còn thở, nhịp tim yếu nên xông ủ ấm cho con.
Tuy nhiên bé gái đã chết nên Mỹ ôm con cùng ngủ.
Sáng ngày hôm sau, Hồng kêu Mỹ để xác cháu bé vào ba lô và mang đến chôn.
Tại khu vực bờ kè công viên 30 tháng 4.
Hồng thường xuyên đe dọa giết Mỹ và đứa con còn lại của Mỹ.
Không những vậy, Hồng còn dùng búa, cây đánh để Mỹ không dám trình báo công an.
Vào ngày mai 12 tháng 5, tại thủ đô Washington DC của Mỹ.
Sẽ diễn ra hội nghị cấp cao đặc biệt giữa Mỹ và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Hội nghị trực tiếp lần này có ý nghĩa quan trọng đối với cả hai bên.
Sau thời gian dài ảnh hưởng của đại dịch Covid 19.
Nhân dịp này, chúng tôi xin điểm lại những dấu mốc quan trọng.
Trên chặng đường 45 năm quan hệ ASEAN Mỹ.
Năm 2021, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN.
Được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Sự kiện đánh dấu sự có mặt trở lại của nhà lãnh đạo phía Mỹ.
Sau 4 năm vắng mặt.
Điều này phần nào cho thấy Washington tiếp tục xem trọng vai trò trung tâm của ASEAN.
Ông chủ Nhà Trắng thể hiện rõ thông điệp này trong bài phát biểu của mình ở.
Nghị. Talks with the bloc. ASEAN outlook and the Indo-Pacific and on the Indo-Pacific and the rules-based regional order. Mỹ ủng hộ mạnh mẽ tầm nhìn ASEAN và trật tự Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương dựa trên luật lệ.
Thông điệp của Nhà Trắng với khối ASEAN càng trở nên rõ ràng.
Với những tín hiệu tích cực được ghi nhận thông qua các chuyến công du.
Của một loạt quan chức cấp cao Mỹ tới khu vực.
Điển hình là các chuyến công du của.
Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin.
Và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Năm 2022 này đánh dấu mốc 45 năm quan hệ đối tác giữa Mỹ và ASEAN.
Cả hai bên đều mong muốn mối quan hệ này sẽ tiếp tục phát triển.
Mở rộng trên mọi mặt từ an ninh, hòa bình sang các mặt đầu tư, kinh tế, thương mại nhiều chiều.
Các nước ASEAN muốn duy trì chính sách đối ngoại cân bằng.
Và hiện nay hầu hết các nước ASEAN đều có quan hệ tốt với Mỹ.
Về phần mình, Mỹ tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp Mỹ.
Chuyển hoạt động sản xuất, kinh doanh sang các nước trong khối ASEAN.
Trong đó coi Việt Nam là một ưu tiên.
Mỹ tham gia đầy đủ và đóng góp tích cực vào các cơ chế.
Khuôn khổ hợp tác do ASEAN chủ trì.
Về kinh tế, Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai.
Và nhà đầu tư FDI lớn nhất của ASEAN với tổng kim ngạch thương mại đạt 308,3 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng FDI vào ASEAN đạt 34,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Asean và Mỹ cũng chủ động.
Tích cực phối hợp ứng phó dịch bệnh covid mười chín.
Ngay khi mới bùng phát, Mỹ đã đóng góp 500.000 đô la Mỹ cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Và cam kết hỗ trợ ASEAN triển khai khung phục hồi tổng thể ASEAN.
Đến cuối năm 2021, Mỹ công bố đã cung cấp hơn 42 triệu liều vaccine.
Và hỗ trợ hơn 200 triệu đô la Mỹ cho các nước thành viên ASEAN.
Việt Nam và Hoa Kỳ là những đối tác cũng quan trọng của nhau.
Và cho đến nay thì hai bên cũng chia sẻ nhiều.
Lợi ích tương đồng, trong đó có cái lợi ích chung của cả khu vực của chúng ta.
Ví dụ như là cái phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Và cái việc mà phải củng cố cái môi trường hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đại dịch COVID-19 cho thấy khả năng tiềm tàng của Việt Nam.
Trong đối phó với khủng hoảng và sức bật vươn lên sau đại dịch.
Việt Nam cũng đang có những bước tiến quan trọng mới.
Trong nắm bắt xu thế thời đại, thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Chuyển đổi số, phát triển hạ tầng.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và hiện đại hóa hệ thống quản trị.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 11 tháng 5 theo giờ địa phương.
Chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã hạ cánh xuống sân bay quân sự Andrew ở Washington.
Bắt đầu chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Thăm làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 5.
Ra sân bay đón Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Có đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Mark Knapper.
Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Nguyễn Quốc Dũng.
Và cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Dự kiến trong chuyến công tác tại Hoa Kỳ.
Thủ tướng sẽ dự các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Có các cuộc tiếp xúc song phương với lãnh đạo Hoa Kỳ.
Một số nước ASEAN gặp làm việc với lãnh đạo Liên Hợp Quốc.
Cũng trong chuyến công tác, Thủ tướng có các cuộc tiếp lãnh đạo.
Một số bộ, cơ quan, tổ chức quốc tế, doanh nghiệp, chuyên gia, học giả tại Hoa Kỳ.
Thăm các cơ sở kinh tế, văn hóa, giáo dục của Hoa Kỳ.
Trong đó, Thủ tướng sẽ có các bài phát biểu.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Hoa Kỳ và Đại học Harvard.
Thăm một số tập đoàn kinh tế lớn như Intel, Apple, Google.
Người đứng đầu chính phủ sẽ tham dự các hoạt động xúc tiến thương mại, du lịch và đầu tư.
Đặc biệt, Thủ tướng có các cuộc gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống, công tác, học tập tại Hoa Kỳ.
Chuyến công tác của Thủ tướng và đoàn đại biểu Việt Nam.
Một lần nữa khẳng định quan điểm nhất quán của Việt Nam.
Trong thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, là bạn, là đối tác tin cậy.
Và là thành viên tích cực có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia dân tộc.
Trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Bình đẳng, hợp tác cùng có lợi.
Bên cạnh đó, tiếp tục triển khai công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Khẳng định người Việt Nam định cư ở nước ngoài, trong đó có Hoa Kỳ.
là một bộ phận không thể tắt rời của cộng đồng các dân tộc việt nam